Nhận lời mời của chính phủ Hàn Quốc, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đang có chuyến thăm Hàn Quốc từ ngày 18 đến ngày 23 tháng 11.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, ngày hôm nay 20 tháng 11, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đã có buổi hội kiến với Chánh án Tòa án tối cao Hàn Quốc Kim Myung Soo.
Tiếp Bộ trưởng Bộ Tư pháp Hàn Quốc Park Sang-ki và thị trưởng thành phố Seoul Park Won-su.